Qua công tác tuần tra kiểm soát, đồn biên phòng Gia Chía thuộc Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Gia Lai.
Phối hợp với Ban Quản lý rừng phòng hộ Iagrai phát hiện và bắt giữ vụ khai thác vận chuyển gỗ trái phép.
Các đối tượng lâm tặc đã lợi dụng khu vực đường tuần tra biên giới dọc theo bờ sông Poco.
Giáp biên giới Việt Nam Campuchia thuộc địa phận xã Gia Chía, huyện Ia Grai, tỉnh Gia Lai để thực hiện hành vi vi phạm.
Thời điểm trên, lực lượng bộ đội biên phòng và cán bộ quản lý bảo vệ rừng phát hiện một số đối tượng.
Đang tổ chức vận chuyển các lóng gỗ ra bờ sông để vận chuyển về hướng huyện Đức Cơ, Gia Lai.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện tại bờ sông có 8 lóng gỗ bằng lăng đang tập kết chờ vận chuyển.
Và 28 lóng gỗ bằng lăng khác vừa khai thác và được tập kết tại khu vực tiểu khu 365.
Thuộc lâm phần Ban Quản lý rừng phòng hộ Iagrai.
Khám nghiệm hiện trường, bước đầu xác định 36 lóng gỗ với tổng khối lượng hơn 8,4 mét khối.
Bị các đối tượng lâm tặc chặt hạ trái phép tại tiểu khu 365.
Lực lượng biên phòng cũng đã tiến hành tạm giữ đối tượng liên quan là Lê Xuân Thành, 24 tuổi.
Trú tại làng Bi, xã Ia Tom, huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai.
Hiện các cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra làm rõ vụ việc.